Hiện tượng ngao chết lan rộng trên địa bàn hai xã Đông Minh và Nam Thịnh của huyện Tiền Hải.
Tỉnh Thái Bình, gây nhiều thiệt hại cho các hộ nuôi ngao. Thống kê ban đầu cho thấy hộ nuôi ít.
Thì thiệt hại từ 200 đến 300 triệu đồng, hộ nhiều có thể lên tới hàng tỷ đồng.
10 năm trước, người nuôi ngao xã Đông Minh, huyện Tiền Hải đã phải lao đao vì ngao chết hàng loạt.
Họ đã phải mất một thời gian dài để phục hồi lại các bãi ngao, tuy nhiên cũng chỉ được một vài năm.
Giờ họ lại tiếp tục rơi vào đại dịch, cả bãi đầm hàng trăm hectare bao phủ một màu trắng xóa.
Từ vỏ ngao chết và bốc mùi tanh nồng giữa cái nắng trên 37 độ. Nhà nào cũng huy động máy móc nhân lực.
Làm ngày làm đêm nhưng cũng không kịp với tốc độ ngao chết mỗi ngày một lan rộng.
Công sức tiền của đầu tư bỗng chốc trôi ra sông ra biển chỉ trong vài ngày.
Thời tiết thì nóng, dân thì bỏ sức lao động ngày đêm không kể nắng mưa.
Ngày đêm cứ cạn nước lúc nào là đi, đi ngày đi đêm.
Đói khát, vật lộn với sóng gió như thế này mà bây giờ trong mỗi 3 ngày là.
Các cô mất hàng tỷ như này, các cô không biết là kêu ai được.
Bắt đầu từ ngày mùng 7, ngày mùng 7 là tháng 8 ấy, thì con ngao chết thì nó đã âm ỉ rồi.
Tôi ra tưởng nó nóng quá thì tháo lưới xuống. Thế ai ngờ tháo lưới xuống nữa càng chết thêm.
Ở cái chỗ là đến ngày mùng 8, mùng 9 là chết rộ.
Xã Đông Minh có 285 hộ nuôi ngao với tổng diện tích gần 450 hectare.
Từ ngày 6 tháng 8 đã xuất hiện tình trạng ngao chết rải rác.
Chỉ 3 ngày sau, ngao chết rộ tại hầu hết các bãi.
Thống kê sơ bộ, đã có 250 hectare ngao giống bị thiệt hại ở mức độ trên 70%.
Hectare ngao thương phẩm chết từ 30 đến 50%, thiệt hại kinh tế khoảng trên 60 tỷ đồng.
Và năm 2014 thì cũng ngao ở Đông Minh cũng bị chết và cũng là chết ngao thương phẩm.
Và đến lần này thì là quay vòng là cũng ngao chết hàng.
Trong đó thì cơ bản là ngao giống và ngao thương phẩm thì chết từ 20 đến 30%.
Không chỉ riêng xã Đông Minh, tình trạng ngao chết hàng loạt còn xuất hiện tại các bãi ngao khu vực giáp Cửa Lân của bà con xã Nam Thịnh.
Ngao chết chủ yếu là cỡ ngao nhỏ từ 1 đến 1.500 con một kg.
Tính chung cả hai xã Đông Minh và Nam Thịnh, diện tích ngao thiệt hại đã lên đến 530 ha, chủ yếu là ngao trắng.
Đến ngày mùng 8, mùng 9 ba có nước thì nước kém là nước nóng và nước không.
Lên, thế là gây nóng mặt bãi phơi từ cả ngày.
Một số mặt bãi trũng thì nước lên xuống rất ít, là 10 đến 15 phân thì cũng gây nóng và ngao chết tập trung ở những cái diện tích đấy.
Hiện tại, để hạn chế thiệt hại do nắng nóng khắc nghiệt, ngành nông nghiệp Thái Bình khuyến cáo các hộ nuôi ngao ở các bãi cao.
Cần cải tạo hút cát, hạ thấp bãi nuôi phù hợp với mực nước lên xuống của thủy triều, tạo bãi nuôi bằng phẳng.
Với bãi nuôi có mật độ dày cần san thưa, đặc biệt người nuôi ngao lưu ý công tác vệ sinh môi trường, tránh để xác ngao chết làm ô nhiễm môi trường của ngao còn sống.